Tiếp tục thông tin về vụ lừa đảo chiếm đoạt tài sản rút số tiền 13 tỷ đồng của khách hàng gửi tiết kiệm tại một ngân hàng ở Hà Nội. Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an thành phố Hà Nội khẳng định lỗ hổng lớn nhất từ phía ngân hàng chính là ở khâu nhân sự. Chính vì sự tiếp tay từ một trưởng phòng giao dịch của ngân hàng nên các đối tượng đã dễ dàng rút số tiền lớn mà không hề bị nghi ngờ. Chuyên án được xác lập và đấu tranh thành công trong thời gian ngắn đã tiếp tục khẳng định sự quyết tâm trấn áp tội phạm của lực lượng cảnh sát hình sự Công an thành phố Hà Nội. Đây là chân dung nữ cán bộ ngân hàng đã tiếp tay cho hai đối tượng để làm giả thẻ tiết kiệm để rút tiền ngân hàng. Từ thông tin của một vị khách gửi số tiền lớn 13 tỷ đồng tại ngân hàng do Chu Thị Hương là trưởng phòng giao dịch cung cấp.
Đối tượng Đỗ Đăng Trung đã làm giả thẻ tiết kiệm của vị khách, sau đó đến ngân hàng rút số tiền 13 tỷ đồng mà không hề bị nghi ngờ.
Dù với phương thức và thủ đoạn hết sức tinh vi, nhưng việc các đối tượng rút chót lọt số tiền lớn đã cho thấy những lỗ hổng trong hệ thống an ninh, an toàn của ngân hàng.
Đối với cán bộ ngân hàng.
Cũng có một số những cái sơ hở mà có thể nói là những cái tồn tại này không riêng gì một ngân hàng.
Nhiều ngân hàng cũng sẽ có những tồn tại đó, ví dụ như những cán bộ mà giao dịch, những cán bộ kiểm soát có thể nói là cái năng lực còn rất là yếu kém.
Đây là một trong những vấn đề mà có thể nói là mấu chốt về cái việc mà quản lý cái tài sản của người gửi.
Tôi nói ví dụ như là trong cái vụ án vừa rồi.
Thì cái nhân viên của văn phòng giao dịch đó có thể hiện rất nhiều những cái yếu kém.
Ví dụ như khách hàng rút trong hệ thống nhưng không phải rút ở cái chỗ gửi tiền mà rút ở một cái chi nhánh khác.
Thế nhưng cái việc kiểm tra chéo từ chỗ này đến chỗ kia hoặc là từ cái chỗ gửi đến từ cái chỗ nhận đến chỗ gửi không có.
Hoặc là cái thông tin mà của khách hàng cũng không được trao đổi để cái người khác người ta biết được và người ta đặt cái đó vào cái tình trạng là giao dịch bất ngờ hoặc là giao dịch bất thường.
Thế thì chính vì vậy cho nên là những cái sự chủ quan đó.
Cùng với cái sự yếu kém của cái người mà giám sát kết hợp với đối tượng tinh vi làm giả thì nó sẽ thành một cái hệ lụy về cái việc mà thất bại trong cái việc mà quản lý tài sản.
Từ những máy in, máy scan như thế này.
Hai đối tượng Đỗ Đăng Trung, 33 tuổi và Nguyễn Bá Anh, 34 tuổi, cùng trú tại xã Gia Đức, huyện Thủy Nguyên, thành phố Hải Phòng.
Đã chế ra toàn bộ bộ giấy tờ giả để rút tiền ngân hàng.
Để chuẩn bị cho ý đồ này.
Trước đó, Nguyễn Bá Anh đã đến chính ngân hàng này gửi một số tiền tiết kiệm nhỏ.
Sau khi có cuốn sổ tiết kiệm thật, chúng đã bắt đầu làm giả và thực hiện hành vi phạm tội.
Khi có được đầy đủ những thông tin thật của một khách hàng và cùng với đối tượng ở bên ngoài.
Thì đối tượng đã kết hợp với nhau bằng một loạt những cái máy móc, ví dụ như máy tính, ví dụ như máy ken.
Máy photo và máy ép plastic.
Thế thì trên cơ sở đó, cùng với thông tin thật mà cái cán bộ ngân hàng kia chuyển ra.
Và trong cái quá trình mà đối tượng thực hiện cái việc đó thì cũng có một thao tác nữa.
Để có cái căn cứ so sánh thì đối tượng cũng đã tranh thủ mở một cái thẻ thật ở chính cái ngân hàng.
Sau này nó rút, mở một cái thẻ thật ở đó.
Khi mở thẻ thật thì có căn cứ để so sánh, cho nên là đối tượng nó rất tinh vi ở cái chỗ đó.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an thành phố Hà Nội vẫn đang tiến hành thu hồi số tiền mà Trung đã cất giấu và sử dụng vào mục đích cá nhân.
Vụ việc tiếp tục cho thấy những diễn biến phức tạp của tội phạm, đặc biệt trong lĩnh vực ngân hàng, tiền tệ.
Đây cũng là hồi chuông cảnh báo đối với các ngân hàng trong việc áp dụng các biện pháp.
Nhằm đảm bảo an ninh, an toàn tuyệt đối trong hệ thống cũng như tài sản của khách hàng.
Một sới bạc bằng hình thức đá gà ăn tiền nằm sâu trong khu dân cư trên địa bàn phường Hòa Hải.
Quận Ngũ Hành Sơn, thành phố Đà Nẵng vừa bị lực lượng công an triệt phá.
Vào thời điểm trên, lực lượng công an đã ập vào trường gà của hộ ông Mai Tưởng.
Trú tại 47 Phương Hòa Hải, quận Ngũ Hành Sơn, bắt quả tang hơn 30 con bạc đang tham gia đá gà ăn tiền.
Cùng chú ở thành phố Đà Nẵng, Quảng Nam và Thừa Thiên Huế.
Các nhóm đá gà ăn tiền này không hoạt động cố định mà thay đổi địa điểm liên tục.
Tại cơ quan điều tra, chủ hộ Mai Tưởng khai nhận đã cho Phùng Tấn Hiếu thuê để tổ chức đá gà.
Được biết, vì hoạt động trong thời gian ngắn lại cực kỳ nhanh gọn.
Nên trường gà di động này rất khó phát hiện.
Tại hiện trường, vật chứng thu giữ gồm nhiều phơi đề, gần 50 xe máy, 10 con gà trọi và hơn 40 triệu đồng.
Hồi 16 h ngày 3 tháng 1, vị trí tâm bão ở vào khoảng 6,2 độ Vĩ Bắc, 104,1 độ Kinh Đông.
Cách mũi Cà Mau 250 km về phía nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật cấp 11.
Bán kính gió mạnh cấp 6, giật cấp 8, khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Dự báo trong 24 giờ tới, bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được từ 15 đến 20 km.
Đến 16 h ngày bốn tháng 1.
Vị trí tâm bão ở vào khoảng 8,3 độ Vĩ Bắc, 100,5 độ Kinh Đông.
Cách đảo Thổ Chu Kiên Giang khoảng 330 km về phía tây tây nam.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
km một giờ giật cấp mười một.
Bán kính gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 khoảng 120 km tính từ tâm bão.
Vùng nguy hiểm do ảnh hưởng của bão trên Biển Đông trong 24 giờ tới.
Gió mạnh cấp 6 giật cấp 8 trở lên, phía bắc vĩ tuyến 5,0 độ vĩ Bắc.
Phía tây kinh tuyến 106,0 độ kinh đông.
Do ảnh hưởng của rìa Bắc và hoàn lưu bão số 1.
Nên khu vực miền Tây Nam Bộ có mưa vừa mưa to.
Riêng các tỉnh Sóc Trăng, Bạc Liêu, Cà Mau, Kiên Giang có nơi mưa rất to.
Từ 100 đến 120 mm một đợt.
Khu vực Nam Bộ có khả năng xảy ra rông lốc xoáy, gió giật mạnh.
Trước tình hình trên, thì các ngành chức năng khuyến cáo người dân các địa phương khu vực Nam Bộ.
Cần chủ động trong công tác phòng chống chẳng chống nhà cửa, cơ sở sản xuất.
Để bảo vệ tài sản, tránh những thiệt hại lớn xảy ra.
Chuyển sang một thông tin khác, tin từ Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai.
Và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Cà Mau cho biết.
Trưa nay, đơn vị nhận được thông tin về việc một tàu cá.
Cùng 5 thuyền viên bị hỏng máy khi đang hành trình tránh bão số 1.
Tàu cá bị hỏng máy mang số hiệu CM 92123 TS do ông Tô Văn Huynh làm chủ và là thuyền trưởng.
Khoảng 8 giờ 30 phút ngày 3 tháng 1, khi tàu đang trên đường chạy vào bờ tránh bão.
Đến vị trí cách đảo Hòn Chuối 62 hải lý về hướng Tây Tây Nam.
Tàu bất ngờ bị hỏng máy do sóng to gió lớn.
Nên các phương tiện cứu hộ chưa đưa người từ tàu cá sang tàu cứu hộ.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Cà Mau.
Đang huy động 5 tàu tìm kiếm cứu nạn để sẵn sàng tham gia ứng cứu khi điều kiện cho phép.
Tính đến 11 giờ ngày 3 tháng 1, tại đảo Hòn Chuối có 41 tàu cá công suất nhỏ.
Không chạy vào bờ được do sóng to.
Cũng trong sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Bạc Liêu.
Cho biết tàu kiểm ngư KN 269 của Trung ương đã tiếp cận lúc 11 giờ trưa.
Và cứu nạn thành công tàu BL 932222 TS có 8 thuyền viên bị chết máy trôi giạt trên biển.
Vào ngày hai tháng 1.
Hiện tàu đang được lai dắt về cửa biển Gành Hào của tỉnh Bạc Liêu.
Tiếp theo ngay sau đây sẽ là một số thông tin đáng chú ý trong bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, dù theo dự báo cơn bão số 1 không vào đất liền.
Tuy nhiên thì vẫn tính đến khả năng bão đổi hướng.
Chiều qua ngày 2 tháng 1, Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đã khẩn cấp.
Triển khai phương án ứng phó với cơn bão số 1 đang hướng vào vùng biển Nam Bộ.
Tính đến chiều qua, toàn tỉnh Bạc Liêu còn khoảng 300 tàu cá đang hoạt động trên biển.
Với hơn 2 ngư dân.
Trong đó có 207 tàu cá đánh bắt hải sản xa bờ với gần 1.800 ngư dân.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tỉnh Bạc Liêu đề nghị các ngành chức năng và địa phương.
Phải theo dõi sát, liên tục nắm kỹ tình hình của hơn 300 chiếc tàu.
Còn đang hoạt động trên biển để có phương án giúp đỡ sớm nhất.
Bên cạnh đó, các lực lượng vũ trang phải chủ động trong mọi tình huống.
Phối hợp địa phương tính toán lên phương án khả năng di dời dân kịp thời.
Hiện Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bạc Liêu đã thực hiện duy trì các ca kiếp trực.
Sẵn sàng cơ động ứng phó khi có lệnh, đồng thời chỉ đạo các đồn biên phòng bật đèn tránh bão.
Mở đài canh cử cán bộ chiến sĩ trực đảm bảo 24 trên 7.
Chỉ đạo đồn biên phòng Gành Hào bắn pháo hiệu cảnh báo bão theo quy định.
Hiện có hàng trăm cán bộ chiến sĩ trực tiếp xuống các địa bàn tổ chức tuyên truyền.
Hướng dẫn cách neo đậu tàu thuyền, chằng chéo nhà cửa cho bà con nhân dân ở khu vực ven biển.
Những ngày qua, do ảnh hưởng đợt không khí lạnh cùng hoàn lưu cơn bão đi về phía Nam.
Gây ra những đợt mưa lớn trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Trong đó thì đường tỉnh lộ 2 tại huyện miền núi Khánh Vĩnh đã bị lũ cắt đôi.
Khiến nhiều tài xế liều lĩnh cho xe ô tô chạy trên cây cầu treo dân sinh rất nguy hiểm.
Cây cầu tràn thác ngựa trên tỉnh lộ 2 có nhiệm vụ nối trung tâm thị trấn Khánh Vĩnh.
Đi các xã Cánh Tây của huyện Khánh Vĩnh.
Hiện cây cầu này đã bị ngập trong lũ nên địa phương đã cấm các phương tiện lưu thông qua đây.
Giải pháp thay thế là cây cầu treo cách đó khoảng 100 mét.
Nhưng chỉ dành cho phương tiện xe máy và người đi bộ.
Điều đáng nói là có cả các xe ô tô vẫn bất chấp nguy hiểm, liều lĩnh chạy trên cây cầu treo này.
Hàng dài những chiếc ô tô nối đuôi nhau chạy qua, ngoài việc gây cản trở các phương tiện xe máy của người dân.
Còn khiến cây cầu treo luôn bị đung đưa lắc lư, khiến người trên cầu không ít lần thót tim.
Tình trạng các xe ô tô chạy lên cây cầu treo, trong đó có cả xe tải nhỏ vẫn thường xuyên diễn ra.
Mỗi khi đường tỉnh lộ 2 huyện Khánh Vĩnh, tỉnh Khánh Hòa bị lũ cắt đôi.
Đã ảnh hưởng rất lớn đến tuổi thọ của cây cầu.
Hiểm nguy luôn rình rập khi không biết lúc nào cây cầu treo sẽ bị sập.
Thiết nghĩ địa phương cần có biện pháp cấp bách để ngăn cấm tình trạng trên.
Nhằm đảm bảo an toàn cho việc đi lại người dân địa phương.
Cũng như tìm giải pháp đảm bảo cho các phương tiện ô tô xe tải được lưu thông thuận lợi.
Sáng nay ngày 3 tháng 1, ông Khuất Việt Hùng, Phó ban chuyên trách.
Ban An toàn Giao thông Quốc gia dẫn đầu đoàn công tác đã xuống hiện trường xảy ra vụ tai nạn thảm khốc.
Tại huyện Bến Lức, tỉnh Long An khiến 4 người thiệt mạng, 18 người bị thương.
Tại đây thì nhiều bất cập dẫn đến việc mất an toàn giao thông đã được chỉ ra. Thưa quý vị và các bạn, vụ tai
Tai nạn xảy ra vào chiều hôm qua trên địa bàn huyện Bến Lức, tỉnh Long An thật sự là một nỗi ám ảnh đối với rất nhiều người. Và ghi nhận tại khu vực giao lộ này á, thì cái mặt đường nó tương đối là xấu, trong khi đó mà cái hạ tầng giao thông cũng chưa được hoàn thiện, đường khá là chật hẹp khi mà.
Lưu thông chung ở làn xe hỗn hợp, do đó là tiềm ẩn rất nhiều cái nguy cơ xảy ra tai nạn. Ngã tư Bình Nhật, huyện Bến Lức, tỉnh Long An, mặt đường chi chít ổ gà đá dăm, lưu lượng phương tiện đông đúc, đặc biệt là xe tải trọng lớn đổ dốc với tốc độ cao.
Khiến cho khu vực này tiềm ẩn nhiều nguy cơ xảy ra tai nạn.
Người dân mong mỏi chính quyền các cấp có hướng khắc phục để đảm bảo an toàn.
Đặc biệt là đợt cao điểm cuối năm. Thì để tôi thấy là cái tỉnh Long An mình, cái quốc lộ 1.
Hơi dở về cái phần hạ tầng, lỗ gà với lại đường chật hẹp so với các tỉnh khác, Long An mình rất là thua nhiều. Tình hình giao thông ở cái giao lộ ngã tư này thì nó phức tạp, nhất là những cái giờ cao điểm. Rất là.
Các điểm đen trên quốc lộ 1 không chỉ xuất hiện tại Long An.
Mà ở nhiều địa phương khác, những ngã tư giao cắt giữa đường dân sinh, đường liên tỉnh với quốc lộ.
Cũng dễ trở thành điểm đen về giao thông nếu không có sự bố trí hạ tầng, biển báo hợp lý. Những vị trí mà có những đoạn tuyến mà có thể bố trí phân tách làn giữa xe hai bánh.
Chúng ta cố gắng tổ chức bố trí kể cả tại nút giao cũng như là tại trên đoạn tuyến đường để cố gắng làm sao để hạn chế cái nguy cơ xung đột giữa ô tô và xe mô tô.
Thì nó sẽ giảm được tai nạn giao thông nói chung và giảm cái thương vong cho người tham gia giao thông.
Tai nạn giao thông là nỗi ám ảnh với toàn xã hội.
Bên cạnh việc nâng cao ý thức của người dân trong việc tuân thủ luật.
Tăng cường quản lý đăng kiểm phương tiện.
Thì thiết nghĩ các cơ quan chức năng cần có chế tài đủ mạnh.
Để răng đe những tài xế sử dụng chất kích thích khi điều khiển phương tiện.
Kính thưa quý vị, bản tin nhịp sống 24 trên 7 xin được kết thúc tại đây.
Sau đây Kim Thảo xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội để tiếp tục bản tin an ninh 24 giờ. Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 đã khai mạc trọng thể vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội. Nhà Trắng và lãnh đạo Đảng Dân Chủ chưa đạt được thống.
Nhất để mở cửa chính phủ. Thưa quý vị và các bạn, Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 74 đã khai mạc trọng thể vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.